Để bảo đảm thực hiện giãn cách xã hội nhằm phòng chống dịch COVID-19, Công an thành phố Hải Phòng đã chỉ đạo các tổ công tác tăng cường kiểm tra nhắc nhở, kiên quyết xử lý việc ra khỏi nhà sau 22 giờ mà không có lý do chính đáng, cũng như tăng cường trấn áp tội phạm.
Những ngày qua, từ 22 giờ hàng ngày cho đến 5 giờ sáng hôm sau, Công an Hải Phòng tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, tuyến phố, chốt điểm tại các vị trí có nguy cơ mất an ninh trật tự.
Mỗi chốt có từ 3 đến 5 người cùng với các công cụ hỗ trợ và xe mô tô chuyên dụng.
Đã triển khai các cái tổ để tuần tra kiểm soát để đảm bảo an ninh trật tự, đặc biệt là nhắc nhở bà con là không ra đường sau 10 giờ và tuần tra để đảm bảo cái an ninh trật tự trong các cái khu dân cư, phối hợp với các cái tổ công tác của thôn, của xã và của huyện thì để đảm bảo được cái tuyệt đối an toàn.
Các lực lượng sẽ siết chặt về an ninh trật tự, trọng tâm là quản lý xuất nhập cảnh.
Quản lý người nước ngoài tiếp tục thực hiện rà soát từng nhà, từng hộ dân, quản lý từng hộ dân, khu phố để lập danh sách người nước ngoài và công dân Việt Nam và những người có nguy cơ nhiễm bệnh đang cư trú tại địa phương.
Trong thời gian vừa qua thì thành phố cũng đã có những cái chỉ đạo liên quan đến việc là hạn chế tối đa người dân thành phố ra đường sau 22 giờ.
Thế do vậy là lực lượng công an cũng thấy được rằng là hạn chế này là một cái điều kiện rất là tốt.
Để chúng ta thực hiện việc cách ly trong cộng đồng.
Và như vậy thì là thực sự là qua cái việc kiểm tra thì thấy được rằng là cái chỉ thị của thành ủy đã thực sự đi vào cuộc sống và được người dân đồng tình ủng hộ rất là cao.
Từ ngày 5 tháng 4, lực lượng chức năng tăng cường công tác tuần tra, yêu cầu người dân không ra khỏi nhà sau 22 giờ nếu không có việc cần thiết.
Vi phạm sẽ tiến hành việc xử phạt hành chính với mức tối đa theo quy định.